Theo nguyện vọng của gia đình. Trước đó vào ngày 14 tháng 6, máy bay IAK 52 mang số hiệu 09 của Trung đoàn 920, trường sĩ quan không quân, Quân chủng phòng không không quân đã gặp tai nạn khi bay huấn luyện. Thêm một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra mà người điều khiển phương tiện gây tai nạn đang trong tình trạng say xỉn.
Vụ việc xảy ra trên quốc lộ 14 đoạn qua xã Tân Thành, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Nam thanh niên điều khiển xe máy say xỉn đã đâm vào chiếc xe máy của cặp vợ chồng đang chở con nhỏ đi cùng chiều khiến 4 người bị thương.
Vào khoảng 20 giờ tối ngày 15 tháng 6, Hoàng Khắc Quốc, trú tại thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước.
Điều khiển xe máy với tốc độ cao khi đến xã Tân Thành, thành phố Đồng Xoài.
Đã đâm thẳng vào đuôi xe máy do anh Lê Hoàng Cường, chú xã Tân Thành, thành phố Đồng Xoài điều khiển.
Chở theo vợ và con trai 4 tuổi.
Cú đâm quá mạnh khiến cả bốn người đi trên hai xe máy đều bị thương, phải đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước.
Vào chiều qua 15 tháng 6, một vụ lật ghe đánh cá đang chở hơn 10 khách du lịch trên vịnh Vân Phong, Khánh Hòa.
Khiến cho ba người tử vong, nhiều người may mắn thoát chết.
Trước đó vào sáng cùng ngày.
Nhóm hơn 10 người là anh em họ hàng lên một ghe đánh cá xuất phát từ đất liền đi đảo Điệp Sơn, Vịnh Vân Phong chơi.
Đến khoảng hơn 14 giờ cùng ngày, trên đường trở về đất liền.
Chiếc ghe bất ngờ rung lắc dữ dội, mất thăng bằng rồi lật úp.
Hơn 10 người bị hất văng xuống biển.
May mắn là thời điểm đó có nhiều thuyền đánh cá của ngư dân trong vùng đi ngang qua đã cứu được 12 người.
Tuy nhiên vẫn có 3 người thiệt mạng.
Các cơ quan chức năng huyện Vạn Ninh và tỉnh Khánh Hòa đang tiến hành điều tra nguyên nhân vụ việc.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột vừa phối hợp với phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Đắk Lắk.
Tổ chức lực lượng bất ngờ tấn công triệt xóa 5 tụ điểm ma túy phức tạp tồn tại lâu nay trong một ngõ nhỏ.
Người dân ở đây cho biết khu vực này thì giống như một cái chợ ma túy.
Vì tổ liên gia có 17 hộ thì có tới 13 hộ có người nghiện và tham gia buôn bán ma túy.
Tại khu Liên Gia 6, tổ dân phố 2, phường Thành Nhất.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ đã đồng loạt tấn công vào 5 căn nhà là sao huyệt của các đối tượng buôn bán.
Sử dụng ma túy trái phép. Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã tạm giữ 31 đối tượng.
Trong đó có 18 đối tượng dương tính với chất ma túy và thu giữ nhiều tăng vật có liên quan đến hoạt động tàng trữ, mua bán.
Sử dụng ma túy trái phép của nhóm đối tượng nêu trên.
Còn tại Quảng Bình, Công an huyện Quảng Ninh cũng vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam 3 tháng đối với Lại Thành Trung.
Trú tại phường Bắc Lý, thành phố Đồng Hới về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vào ngày 12 tháng 6, tại xã Võ Ninh, huyện Quảng Ninh, lực lượng công an huyện đã bắt quả tang Trung.
Đang cất giấu một bọc ni lông bên trong chứa 55 viên nén màu hồng.
Khám xét nhanh tại phòng nghỉ mà Trung đang thuê tại một khách sạn trên địa bàn thành phố Đồng Hới.
Lực lượng công an phát hiện có 140 viên nén màu hồng.
Qua đấu tranh, Trung khai nhận tất cả các viên nén này đều là ma túy tổng hợp mà Trung đã mua về để sử dụng.
Thông tin tại Quảng Bình cũng đã kết thúc bản tin nhanh 9 giờ sáng ngày hôm nay.